Việc thực hiện chính sách pháp luật về cải cách tổ chức bộ máy hành chính nhà nước giai đoạn hai nghìn.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Tiếp tục thảo luận tại hội trường về cải cách tổ chức bộ máy hành chính nhà nước trong phiên họp chiều nay.
Các đại biểu tập trung nêu thực trạng của việc thực hiện cải cách bộ máy hành chính nhà nước.
Và đề xuất một số nhóm giải pháp để nâng cao hiệu lực, hiệu quả cải cách bộ máy hành chính nhà nước.
Đại biểu Lê Thanh Vân cho biết, thời gian qua có một số phát ngôn chưa chính xác.
Mang tính thiếu nhận biết của một số cán bộ đã cho thấy chất lượng cán bộ cơ sở đang còn thiếu và yếu.
Cần phải phân định chức năng của hệ thống hành pháp theo cái ba cái hướng, ba cái nhóm.
Một là hành chính chính trị, tức là tập trung vào.
Việc ban hành thể chế và các giải pháp thực hiện các quyết định lập pháp.
Thứ hai là hành chính công vụ, tức là tập trung vào cái kiểm soát hành vi tuân thủ pháp luật.
Và thứ ba là hành chính tư pháp để kiểm tra kiểm soát hệ thống hành chính.
Nếu như các cái chức danh mà bổ nhiệm thì nhất thiết phải thi tuyển.
Và chức danh do bầu cử thì phải đề xuất được chương trình hành động và thực hiện cái lời hứa của mình trong nhiệm kỳ.
Và nghị quyết của Đảng vừa mới ban hành là nếu như ai mà không ngang tầm với nhiệm vụ, vi phạm kỷ luật, lập tức thay thế ngay mà không cần đến nhiệm kỳ.
Cho ý kiến về những vướng mắc bất cập của địa phương về việc cải cách tổ chức bộ máy hành chính.
Đại biểu Dương Minh Tuấn, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho rằng.
Những vướng mắc trên liên quan đến 4 đạo luật, đó là luật tổ chức chính quyền địa phương, luật cán bộ công chức, luật ngân sách nhà nước và luật giáo dục.
Vướng mắc bất cập liên quan đến luật cán bộ công chức.
Trong thời gian qua, một số cán bộ công chức có vi phạm trong thực hiện nhiệm vụ nhưng không thể xử lý kỷ luật về chính quyền.
Chỉ ban hành văn bản phê bình vì hết thời hiệu xử lý kỷ luật.
Tại khoản 1 điều 80 Luật cán bộ công chức năm 2008 và khoản 1 điều 35 Luật viên chức năm 2010.
Thời hiệu xử lý kỷ luật là 24 tháng kể từ thời điểm có hành vi.
Vi phạm, đề nghị sửa thành thời hiệu xử lý kỷ luật kể từ thời điểm phát hiện hành vi vi phạm.
Ngày mai, Quốc hội sẽ dành cả ngày để thảo luận tại hội trường về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, dự toán ngân sách nhà nước, phương án phân bổ ngân sách trung ương năm 2018 và kế hoạch tài chính ngân sách nhà nước 3 năm từ năm.